Này, tình huống diễn ra trước mắt của.
Khá nhiều người già và các bạn học sinh. What you doing? No easy, it's my shoes. Money. I don't have money.
Rất nhiều ánh mắt ngỡ ngàng.
Chứng kiến hành động này. Thế nhưng chưa.

Thì anh thấy là nó rất là.
Phản cảm. Mặc dù cái tiền như thế.
không không không

vừa bị công an quận hoàn chiếm bắt nhé
nếu mà em tiếp tục làm như thế là không ổn đâu nhé
Lần này tình huống diễn ra ngay cạnh một gia đình.
Đang nghỉ chân trên ghế đá. Where are you from? From Poland. Poland. Poland. Đánh giày không anh? Clean shoe? Clean shoe? No, no. Yeah, clean shoe. No, no, no. So easy. No. So fast. What you doing? Hey, I don't have. Clean shoe. Hey. No, no, no, no. Hey, Hey, this is my. Hey, give me my shoes. No. Ngay lập tức người đàn ông đeo kính đã chú ý và tập

tại sao em lấy cái giày giam thế em rồi năm trăm linh nghìn ngay

Biết là nghề của bọn em nhưng mà người ta vừa anh vừa mới đứng đây anh chứng kiến như thế. Tại sao em lấy cái giày ra em thấy em đòi 500.000 ngay? Anh đã nói trước cho em biết, anh cảnh báo bọn em biết nhá, kể cả em này nhá, anh cảnh báo cho em biết nhá.
còn nếu em muốn gây sự là không ổn đâu nhé
và không thể im lặng.
Người đàn ông đã trực tiếp đứng ra đôi co và bảo vệ người du khách.
Một hành động thật dũng cảm trước nạn chặt chém.
Bảo không phải trả tiền, bọn này không thể trả.
Anh nghĩ là ở cái khu vực của Hoàn Kiếm này rất là nhiều.
Và như thế thì nó không tốt một chút nào cả.
Vì nó làm nó không đẹp hình ảnh người Việt Nam một chút nào cả.
Trong tình huống ngày hôm nay.
Sẽ trong vai là một du khách người nước ngoài.
ừ được rồi
Không hiểu biết gì về Việt Nam cả.
Ngày hôm nay, ekip của chương trình Camera giấu kín.
Đã bí mật ghi hình trên phố.
Để xác nhận thực hư tình trạng chặt chém với du khách nước ngoài.
Liệu khi cùng mua một món hàng.
Thì người nước ngoài và người Việt Nam sẽ có sự khác nhau như thế nào?
Karam, một du học sinh người Palestine.
Trong vai một du khách nước ngoài mới sang Việt Nam.
Sẽ vào vai người mua hàng.
Ví dụ hỏi xem đây là bao nhiêu.
Mặt hàng lưu niệm đã được lựa chọn đầu tiên.
Can I change here?
Tên gì ạ?
Mình tên gì thì mình làm tên đấy. À.
Người bán hàng không hề biết tiếng Anh.
Nhưng khá nhiệt tình giải thích cho du khách người nước ngoài.
À, bao nhiêu tiền?
Là cả tên làm thành phẩm như này này là 30.000. Vâng.
Môi.
30.000 là cả tên cả chữ.
Cả trứng cả con giáp.
ba mươi nghìn là
Ba.
Tờ như thế này, 1, 2.
Thiếu một tờ nữa.
Cái này là 200, 100, 500.
Thậm chí còn giải thích cả mệnh giá tiền.
Người bán hàng đầu tiên đã bán đúng giá cho Karam.
Và không hề có ý định chặt chém.
Lần này là một hàng bán hoa quả trên phố.
Một lạng và 100.000 một kg là giá chung tất cả các loại hoa quả dành cho cả người Việt và người nước ngoài.
Gì vậy?
Nó bảo là đắt.
Trong lúc Karam đang nghe điện thoại, người bán hàng và người đàn ông đã chủ động bốc hoa quả vào túi và nhanh tay cầm 100.000.
Đây giả lại 5.
Thế nhưng khi du khách đổi ý không mua thì người phụ nữ chỉ định trả lại.

No.
Đi.
Bốc ở đây rồi.
Cô ơi, bao nhiêu tiền một cân dâu tây?
Dâu tây 15.000 lạng em ơi.
Chúng tôi tiếp tục để một cô gái người Việt vào mua hàng.
Nhưng mà 10.000 nhá.
Xoài bao tiền?
Xoài cũng 10.000.

Cháu 10.000 xoài.
Rất là người Việt khác người.
Lần này là bưu thiếp, một mặt hàng lưu niệm cũng khá phổ biến trên phố.
Diễn viên người Việt đã chủ động mua hàng trước.
Nhiều rồi chị lấy em 103 cái. 100 nghìn. Cái này là 40 nghìn. Ba cái.
Bớt thành còn 35 nghìn.
Đẹp nhỉ? Cái này chị tự làm à?
Còn hình nào kiểu lãng mạn hơn không?
Giá đều như nhau à?
Bớt thêm đi.
30.000 nhá.
30.000 một cái nhá.
Cô gái đã mua thành công với giá 30.000 một chiếc thiệp.
Còn mua 3 chiếc sẽ có giá 100 nghìn. Có 10.000 thôi. Hello.
Còn với du khách người nước ngoài thì sao đây?
Cash. Cast. Ah, okay. Which one would you like? Oh. Something for you. So many, many can I see? Ah, you have many. Okay, so I like. Maybe how many? How much one? It's only 100,000 Việt Nam đồng. You sold two and three discount. Sau một hồi trao đổi, chiếc thiệp đã được ra giá 100.000. Yeah, you sold two, three, best price. I got discount. Yeah. How, if I want
To buy three, how much? Okay, three, I sell discount for you 250,000 đồng. 250,000. Yeah, 300 discount 250. Và 250.000 cho ba chiếc.
Và đây đã là giá đã được giảm.
Daily Life Việt Nam.
Trong quá trình theo chân Karam.
Bất ngờ chúng tôi bắt gặp một tình huống diễn ra ngay trên con phố Đồng Xuân.
Một người phụ nữ bất ngờ giải cứu cặp du khách nước ngoài.
đang mua bánh rán về giá năm trăm linh nghìn bốn chiếc

Các bạn cô ở chợ đây này phát hiện ra thì chả ai dám nói đâu.
Cô ở đây thì cô biết, cô ấy phản ứng giúp những người du lịch.
Rất là tội nghiệp người ta.

mình mất cả phẩm giá của người việt nam

Biết ở đây là nó toàn bị kiểu lừa, ở đây ai cũng phẫn nộ cả, nhưng mà cũng tội người nước ngoài, mình mất cả phẩm giá của người Việt Nam này. Thôi, thế thấy thôi có. Cô đã gặp cái tình trạng này nhiều lần chưa? Nhiều lần, cô sống ở đây cô nhiều lần cô gặp.
Thì cô mới phẫn nộ thế chứ. Nếu không phẫn nộ thì cô làm gì, cô tham gia làm gì.
Sự phẫn nộ và bực tức của những người bán hàng chứng kiến khi du khách bị chặt chém thường xuyên.
Chính là minh chứng rõ nhất cho những hành vi làm xấu đi hình ảnh du lịch Việt Nam.
Nếu như ai cũng phản ứng mạnh mẽ và lên tiếng một cách dũng cảm như người phụ nữ.
Chắc chắn nạn chặt chém sẽ không còn.
Đi mua hàng thì đắt một chút.
Cho người nước ngoài, nhưng mà người Việt là dễ hơn.
Khi mà nói tiếng Anh thì đắt hơn, nhưng mà nói tiếng Việt là dễ một chút.
Để mua hàng không đắt thì mặc cả, nói tiếng Việt.
Sau đó bán đắt không mua, đi hàng khác.
Chặt chém là một trong những nguyên nhân làm cho hình ảnh Việt Nam nói chung và du lịch nói riêng.
Trở nên không đẹp trong mắt khách du lịch quốc tế.
Và có tác động không hề nhỏ đến việc quyết định.
Quay trở lại Việt Nam.
Hãy ngừng việc phân biệt và chặt chém người nước ngoài.
Hãy lên tiếng với những hành động thiếu văn minh vì một Việt Nam thân thiện và hiếu khách.